Đoàn công tác của Ban chỉ đạo Tây Bắc vừa có buổi làm việc với tỉnh Thanh Hóa.
Nhằm nắm bắt tình hình thực hiện chỉ thị số 14 của Thủ tướng Chính phủ.
Về hợp tác xây dựng tuyến biên giới Việt Nam Lào ổn định, phát triển toàn diện.
Thanh Hóa có 192 km đường biên giới với 5 huyện tiếp giáp nước bạn Lào.
Thực hiện chỉ thị số 14 của Thủ tướng Chính phủ, tỉnh quan tâm thắt chặt quan hệ hữu nghị.
Hợp tác đặc biệt Thanh Hóa Hủa Phăn về các vấn đề như tuần tra bảo vệ biên giới.
Đấu tranh phòng chống tội phạm, tệ nạn xã hội, di cư tự do, kiểm soát xuất nhập cảnh, xuất nhập khẩu.
Thay mặt đoàn công tác, đồng chí Lê Văn Lân, Phó trưởng Ban chỉ đạo Tây Bắc đánh giá cao.
Những kết quả Thanh Hóa đạt được trong thực hiện chỉ thị 14 của Thủ tướng Chính phủ.
Ghi nhận những kiến nghị của tỉnh, đồng thời đề nghị thời gian tới, tỉnh tiếp tục thực hiện tốt.
Chỉ thị số 14 của Thủ tướng Chính phủ, đảm bảo phát triển kinh tế gắn với giữ vững an ninh quốc phòng.
Thắt chặt truyền thống đoàn kết, hữu nghị bền vững giữa nhân dân hai tỉnh Thanh Hóa, Hủa Phăn, hai nước Việt Nam, Lào.